Đều có Tết. Để chăm lo Tết cho nhân dân, nhất là người nghèo, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Cùng với nguồn lực của nhà nước, rất cần sự ủng hộ, lòng hảo tâm của mọi tầng lớp nhân dân.
Các doanh nghiệp và các cơ quan đơn vị.
Mỗi sự ủng hộ cụ thể đều rất đáng quý, đáng trân trọng.
Bởi nhờ vậy sẽ tăng cường nguồn lực kinh phí để các cơ quan chức năng có thể mở rộng hơn nữa.
Sự trợ giúp đối với người nghèo, người lao động.
Thực tế, các đợt tặng quà Tết cho thấy để tránh trường hợp trùng lắp là có hộ nghèo thì nhận nhiều lần.
Trong khi hộ khác lại không được nhận quà.
Các cơ quan đơn vị nhà hảo tâm tự tổ chức đoàn đi thăm, tặng quà cần liên hệ với chính quyền.
Mặt trận Tổ quốc, đoàn thể ở địa phương để việc giới thiệu phân bổ quà được đồng đều.
Đúng đối tượng và tránh trùng lắp.
Né bán xăng E5.
Tiêu đề bài viết trên báo Tuổi Trẻ phản ánh thực trạng sau gần một tháng khai tử xăng A92.
Lượng tiêu thụ xăng E5 chỉ đạt tỷ lệ 60.
Liệu các đại lý có đang ngại bán xăng E5 khi mức chiết khấu hoa hồng thấp hơn xăng A95?
Và tỷ lệ hao hụt nhiều hơn.
Theo khảo sát ở hầu hết cây xăng tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Các cột bơm xăng hiện nay thường được bố trí song song A95 và E5.
Thậm chí nhiều nơi chỉ bán xăng A95 mà không có E5.
Theo nhiều doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Mức chiết khấu hoa hồng hiện nay cho xăng E5 thấp hơn xăng A95.
Nên nhiều đại lý cửa hàng chỉ thích bán xăng A95.
Trong khi đó, một đại diện của Bộ Công Thương cho biết.
Quy định hiện nay chỉ yêu cầu doanh nghiệp không được kinh doanh A92.
Chứ không bắt ép các doanh nghiệp phải chọn kinh doanh xăng E5 hay A95.
Việc lựa chọn kinh doanh mặt hàng nào là quyền tự do kinh doanh của mỗi doanh nghiệp.
Hơn 35.000 smartphone tại Việt Nam nhiễm virus đánh cắp mật khẩu Facebook.
Là một trong những thông tin đáng chú ý được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra hôm nay.
Đã có hơn 35.000 thiết bị smartphone tại Việt Nam nhiễm virus Ghost Team.
Đánh cắp mật khẩu Facebook.
Mã độc này lợi dụng hàng loạt ứng dụng Việt phổ biến như Lịch Vạn Niên.
Đèn pin la bàn trên Google Play để phát tán.
Chuyên gia BKAV khuyến cáo người dùng cần tiến hành quét virus.
Và đổi ngay mật khẩu tài khoản Facebook nếu phát hiện điện thoại của mình nhiễm.
Kể từ ngày 5 tháng 2 năm 2018, các trường học công lập trên địa bàn Hà Nội.
Trừ các trường công lập chất lượng cao sẽ không được phép thu các khoản đóng góp tự nguyện.
Để sửa chữa nhỏ hoặc mua sắm trang thiết bị của nhà trường.
Quy định này khiến nhiều phụ huynh Hà Nội mừng thầm với kỳ vọng.
Không còn khốn khổ vì lạm thu.
Bài viết đăng tải trên báo Lao động, bỏ quy định thu chi tự nguyện.
Không còn khốn khổ vì lạm thu.
Vui mừng trước quyết định này của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, nhiều phụ huynh cũng đứng trước lo ngại về việc các khoản thu sẽ có những biến tướng.
Một phụ huynh cho biết đầu năm vừa rồi, khi các đơn vị quản lý và báo chí.
Làm mạnh tay trong thu chi sai quy định tại các trường.
Thì hầu hết các trường đều án binh bất động.
Họ chỉ thu một số ít và theo đúng quy định.
Thế nhưng khi dư luận đã nguội thì các trường lại bắt tay vào mùa thu.
Thậm tệ hơn, ngày trước chúng ta có mùa thu là vào đầu năm học thôi.
Nhưng bây giờ các trường chia lẻ ra thu theo từng tháng một.
Còn trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay có bài viết xả xay trộn hóa chất.
Xả cây tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh được các vựa xay nhỏ.
Không chỉ trong điều kiện mất vệ sinh mà còn trộn vào với các loại hóa chất.
Đóng bao bì, phân phối nhiều nơi.
Ngoài việc trộn hóa chất bột vào xả xay thì các vựa này đều biến các bịch xả xay hôi.
Đổi màu thành những bịch xả có màu xanh rất bắt mắt.
Theo chuyên gia hóa học Nguyễn Đình Độ, sả xay được trộn natri metabisulfit.
Là chất được dùng làm chất chống oxy hóa và là chất bảo quản được dùng trong thực phẩm.
Dưới tên gọi phổ biến là E2.
Nó được xem là một trong số các chất gây dị ứng hàng đầu nếu sử dụng nhiều.
Có thể ảnh hưởng tới tính mạng.
Đáng nói là chất có màu xanh được dùng làm cho sả có màu sắc bắt mắt.
Nếu là màu công nghiệp thì cực kỳ nguy hiểm vì nguy cơ nhiễm các kim loại nặng.
Có thể gây ung thư, gây quái thai ở các thế hệ sau.
Sau trận thắng U23 Qatar của U23 Việt Nam, hòa cùng không khí phấn khởi chung.
Nhiều công ty du lịch lữ hành nhanh chóng tổ chức chương trình tour.
Cho các cổ động viên đến thành phố Thượng Hải, Thường Châu, Trung Quốc.
Cổ vũ cho tuyển U23 Việt Nam trong trận chung kết. Sôi động săn vé sang Trung Quốc cổ vũ đội tuyển U23 Việt Nam được đăng tải trên báo Lao động. Có khá nhiều sự lựa chọn tour cho việc đi xem bóng đá từ.

Cũng là một hành động kịp thời mà phía nước bạn mong muốn hỗ trợ.
Nhằm thúc đẩy, tạo cơ hội sức hút du khách khi đến đây.